Với tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách, tham gia giúp đỡ bà con nhân dân các tỉnh bị ảnh hưởng của thiên tai sớm vượt qua khó khăn, khắc phục hậu quả nặng nề sau bão lũ.
Mới đây, đoàn khối các cơ quan trung ương đã tổ chức thăm và tặng quà nhân dân bị thiệt hại trong đợt bão lũ tại tỉnh Phú Thọ.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3, từ ngày 20 đến ngày 21 tháng 7, trên địa bàn các huyện Tân Sơn, Tam Nông, Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
đã xảy ra mưa to đến rất to, gây ngập úng, chia cắt hầu hết các xã. Nhiều diện tích hoa màu trên địa bàn các huyện đều bị thiệt hại. Gây ảnh hưởng sạt lở vào trong nhà này, tản chỗ này, bà đang ngủ chỗ đấy nó đẩy.
Để kịp thời động viên, chia sẻ về những khó khăn của người dân nơi đây.
Tuổi trẻ khối các cơ quan trung ương đã tổ chức đến thăm hỏi và tặng quà.
Các hộ dân bị thiệt hại nặng nề do mưa lũ.
Mỗi phần quà là cả một tấm lòng của tuổi trẻ khối các cơ quan trung ương.
Gửi về hỗ trợ đồng bào bị thiệt hại trong đợt bão lũ vừa qua trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Qua chương trình ngày hôm nay thì tuổi trẻ đoàn viên thanh niên của khối cơ quan Trung ương cũng có những cái tấm quà động viên về vật chất không lớn nhưng mà cũng là cái sự tình cảm, thể hiện cái sự chia sẻ của tuổi trẻ đoàn viên thanh niên khối cơ quan Trung ương đối với bà con nhân dân. Cảm xúc rất xúc động, chả biết nói gì hơn. Nhân dịp này, tuổi trẻ khối các cơ quan trung ương cũng đã tặng 50 triệu đồng để tu sửa phòng học của trường mầm non Kim Thượng, huyện Tân Sơn.
Và 15 tấn xi măng cho trường tiểu học Hồng Hà, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.